Tại thành phố Thủ Dầu Một, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương đã tổ chức lễ xuất phát chuyến xe Xuân Nghĩa Tình năm 2020.
Đưa công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết.
Đây là một trong những điểm đưa công nhân làm việc ở Bình Dương về quê ăn Tết.
Gần 1.000 công nhân này là những người có hoàn cảnh khó khăn, suy giảm sức lao động và đã ít nhất 3 năm chưa được về quê.
Hai chiếc xe này sẽ đưa họ về miền Bắc, miền Trung, miền Tây Nam Bộ hoàn toàn miễn phí.
Chia sẻ những công nhân có hoàn cảnh khó khăn, chưa có điều kiện về quê ăn Tết.
Và có thể nói đây là một cái chương trình nó cũng mang cái ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Nó thể hiện trách nhiệm của Đảng bộ, chính quyền cũng như các cái tổ chức chính trị xã hội.
Trong cái cùng chăm lo đối với cái người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Có mặt tại buổi tiễn, lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương trực tiếp trao quà cho người lao động.
Trước khi những chuyến xe khởi hành.
Cùng với đó là những lời chúc một cái Tết vui vẻ, lành mạnh và lời nhắn không lái xe khi đã uống rượu bia.
Đây là lần đầu tiên chị được đi chuyến xe nghĩa tình đây. Vâng, thế chị cảm.
Thấy thế nào? Chị cảm thấy rất là sung sướng, rất là vui.
Rất vui, rất cảm ơn các ban lãnh đạo và nhà tài trợ đã tài trợ cho xe Nghĩa Xuân Nghĩa Tình.
Cùng thời điểm này tại các huyện.
Thị xã trên địa bàn tỉnh Bình Dương, hơn 100 chiếc xe đã đồng loạt xuất phát.
Đưa tổng số gần 3.500 công nhân về quê đón Tết Canh Tý.
Như vậy, sau 11 năm liên tục tổ chức sự kiện này.
Tỉnh Bình Dương đã hỗ trợ miễn phí cho hơn 25.000 lượt công nhân có hoàn cảnh khó khăn.